Trong tối ngày 5 tháng 6, hàng ngàn cán bộ công nhân viên chức người lao động.
Đang sống trên địa bàn quận Gò Vấp, tp hcm đã đến 3 điểm lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Theo danh sách từ Sở Y tế cung cấp.
Danh sách này bao gồm những nhân sự có tính chất công việc đặc thù quan trọng ngoài quận.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng được xét nghiệm là cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Thuộc các sở ban ngành Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức.
Và các quận huyện, ủy ban nhân dân các phường xã thị trấn cư trú trên địa bàn quận Gò Vấp.
Và phường Thạnh Lộc, quận 12 thực hiện chỉ thị 16 có tính chất quan trọng.
Đặc thù công việc không thể làm tại nhà.
Tại trường mầm non Anh Đào, phường 17, quận Gò Vấp, lực lượng chức năng chia thành nhiều tổ.
Để hướng dẫn giữ khoảng cách, tuân thủ công tác phòng chống dịch.
Kết quả sẽ được gửi về các đơn vị nơi người xét nghiệm làm việc trong ngày hôm sau.
Trung tâm Y tế quận có triển khai thông báo đến tất cả cán bộ công chức viên chức của quận Gò Vấp.
Mục đích là lấy kết quả xét nghiệm để đi ra khỏi quận Gò Vấp cho 1.000 người ở cụm này, dự định như vậy.
Tuy nhiên là sẽ lấy đến khi nào mà hết những đối tượng cần lấy mẫu thì thôi.
Tất cả những mẫu lấy mẫu ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ chuyển lên trên thành phố để thành phố xét nghiệm.
Sau khi thành phố xét nghiệm xong có kết quả thì sẽ gửi kết quả về trung tâm y tế.
Và trung tâm y tế xử lý số liệu xong thì sẽ thông báo đến các cơ quan chủ quản có cá nhân lấy mẫu.
Sau đó cơ quan chủ quản sẽ thông báo cho.
Các cá nhân của cơ quan mình.
Theo Trung tâm Y tế quận Gò Vấp, tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn quận.
Đang được kiểm soát tốt nhờ sự nỗ lực nhiều ngày qua.
Do đó, việc xét nghiệm cho cán bộ công nhân viên chức lao động sinh sống ở Gò Vấp.
Mà làm việc ngoài quận, đảm bảo phù hợp an toàn phòng chống dịch bệnh.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị nhà nước có trách nhiệm gửi danh sách những người thực sự đi làm.
Để lực lượng y tế tổng hợp xét nghiệm.
Đồng thời thủ trưởng đơn vị phải lo cho cán bộ công chức viên chức và người lao động ngoài địa bàn quận Gò Vấp.
Bố trí nhanh gọn và phù hợp với người dân, là cách xa cũng khoảng cách, tạo điều kiện tốt cho người dân.
Thì bây giờ muốn ra khỏi Gò Vấp làm thì phải xét nghiệm trước.
Âm tính thì ngày mai mới bắt đầu thì mới đi ra khỏi Gò Vấp làm được.
Thì mỗi bữa giờ nó cũng kẹt vấn đề là đi đâu mình cũng khai báo y tế.
Thì thấy cũng hợp lý thôi, mình bảo vệ mình.
Đồng với lại người thân trong gia đình mình nữa. Thì công ty tôi kỹ lắm.
Tại trong trọng một người mà bị là bị hết.
Nhưng mà bị hết thì thua.
Việc xét nghiệm sàng lọc cho cán bộ công nhân viên chức làm việc ngoài quận Gò Vấp.
Nhằm phòng ngừa truy vết cũng như tạo điều kiện đi lại cho những người đang làm công việc thiết yếu.
Không thể ở nhà trên địa bàn quận Gò Vấp.
Đối với các cơ quan đơn vị có trụ sở ở quận Gò Vấp.
Thì bố trí tối đa không quá 1/3 số lượng cán bộ công chức viên chức người lao động.
Của cơ quan đơn vị làm việc tại trụ sở.
Đảm bảo thực hiện nghiêm việc khai báo y tế trên tờkhaiyt vn.
Khi ra vào các địa bàn trên theo quy định.